Hôm nay, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị trực tuyến tiếp xúc cử tri ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Trước ý kiến của cử tri về vấn đề tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ em, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cho biết.
Bộ đang xây dựng hướng dẫn và dự kiến bắt đầu triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em 12 đến 17 tuổi ngay trong tháng 10 năm nay.
Sau đó sẽ mở rộng ra các nhóm tuổi thấp hơn.
Cùng với lượng lớn vaccine COVID-19 Pfizer về Việt Nam trong thời gian tới, Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Trong chuyến thăm Cuba vừa qua, Chủ tịch nước đã có đề nghị và Việt Nam đang chờ nước bạn sớm gửi hồ sơ về vaccine tiêm cho trẻ em để xem xét.
Theo Thứ trưởng Trần Văn Thuấn, nguồn vaccine từ nay đến cuối năm không thiếu, dự kiến về tối thiểu 120 triệu liều.
Ông dự tính trong năm 2021, Việt Nam sẽ tiêm phủ một mũi vaccine cho trên 70% dân số trên 18 tuổi.
Đến nay, Việt Nam đã phân bổ 56 triệu liều vaccine COVID-19.
Tính đến ngày 8 tháng 10, cả nước đã tiêm được khoảng 51,4 triệu liều vaccine COVID-19.
Trong đó có khoảng 23,8 triệu người đã tiêm một liều vaccine và 13,8 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 52,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Liên quan đến việc tiêm chủng vaccine COVID-19 cho học sinh, ngày 31 tháng 8 vừa qua, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh có tờ trình.
Đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố có kế hoạch tổ chức tiêm vaccine COVID-19 mũi 1 và mũi 2 cho học sinh 12 đến 18 tuổi.
Với nguồn vaccine phù hợp.
Việc tiêm vaccine cần tổ chức trước khi kết thúc học kỳ 1 để học sinh có thể đến trường học tập trực tiếp vào học kỳ 2.
Số lượng đề xuất tiêm vaccine là hơn 642.000 học sinh.
Trước đó, tại hội nghị tổng kết năm học của ngành giáo dục vào cuối tháng 8, Thủ tướng đã yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Bộ Y tế tìm nguồn vaccine tiêm cho trẻ em để trẻ có thể được đến trường.